Tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị công an các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm túc hiệu quả chỉ đạo tập trung phối hợp phòng chống dịch COVID-19 và tự phòng chống dịch trong lực lượng.

Nam và ngược lại, xử lý nghiêm hoạt động đầu cơ, buôn lậu, vật tư, thiết bị y tế phòng dịch, hoạt động xuyên tạc, đưa tin sai sự thật, chống đối việc cách ly, không khai báo y tế. Cùng với đó, tiếp tục thực hiện quyết liệt các biện pháp tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị, bảo đảm an ninh an toàn các cơ sở giam giữ, tích cực tuyên truyền về luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ. Quyết tâm đẩy lùi dịch COVID-19, Bộ trưởng Tô Lâm vừa ra mệnh lệnh số 02 yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương triển khai thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch trong toàn lực lượng, tổ chức quán triệt thực hiện nghiêm túc và vận động nhân dân thực hiện lời kêu gọi của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng về công tác phòng chống dịch COVID-19, tập trung cao độ thực hiện có hiệu quả chỉ thị 15 và chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ và các điện, công điện, mệnh lệnh chỉ đạo của lãnh đạo Bộ, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh của Bộ Công an. Lực lượng công an là một trong những lực lượng tuyến đầu trực tiếp nòng cốt tham gia phòng chống dịch COVID-19, phân công lực lượng chia thành các ca kíp cụ thể để duy trì bảo đảm quân số thường trực, thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống dịch, kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, tiếp tục làm tốt công tác kiểm soát việc xuất nhập cảnh, quản lý người nước ngoài, hạn chế dịch bệnh lây lan vào trong.
Nước, khẩn trương rà soát những người đã nhập cảnh từ ngày 8 tháng 3 năm 2020 nhưng chưa áp dụng.
Cách ly, triển khai mạnh mẽ các biện pháp xử lý triệt để các ổ dịch tại bệnh viện Bạch Mai.
Công ty Trường Sinh và quán bar Buddha, đồng thời tích cực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhất là tội phạm trộm cắp, buôn lậu, sản xuất hàng giả liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Bộ Công an vừa công bố quyết định điều động và bổ nhiệm Đại tá Đào Xuân Lân.
Phó Cục trưởng Cục An ninh Đối ngoại, nhận nhiệm vụ Giám đốc Công an tỉnh Khánh Hòa.
Phát biểu tại buổi lễ, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu.
Trên cương vị công tác mới, Đại tá Đào Xuân Lân tiếp tục phát huy tinh thần trách nhiệm.
Nhanh chóng cùng tập thể Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh Khánh Hòa phát huy dân chủ, đoàn kết nội bộ.
Và trí tuệ tập thể, chủ động tham mưu tốt cho cấp ủy chính quyền địa phương hoàn thành xuất sắc.
Nhiệm vụ chính trị mà Đảng và ngành giao phó, trước mắt là thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ Đại hội Đảng các cấp.
Nhiệm kỳ 2020-2025, tiến tới Đại hội 13 của Đảng.